Đà Nẵng sẽ thí điểm mô hình chính quyền đô thị từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Việc thực hiện mô hình này sẽ giúp thành phố tiếp tục phát triển nhanh.
Bền vững các mục tiêu kinh tế xã hội có sức thu hút và lan tỏa lớn.
Ở vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Đóng góp lớn hơn vào sự phát triển kinh tế xã hội và ngân sách chung của cả nước.
Hiện Đà Nẵng có 8 quận huyện với 56 xã phường.
Theo Giám đốc Sở Nội vụ thành phố Đà Nẵng.
Việc thực hiện mô hình chính quyền đô thị phù hợp với hiến pháp và luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Thông qua để mà tạo tiền đề cho Đà Nẵng thực hiện và Đà Nẵng cũng là có kinh nghiệm trong cái thời gian thực hiện thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân. Do vậy mà cái việc tổ chức thực hiện cái mô hình chính quyền đô thị tại Đà Nẵng nó có những cái thuận lợi. Trong thời gian tới, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng sẽ thay đổi theo hướng tăng số lượng đại biểu Hội đồng Nhân dân hoạt động chuyên trách.
Mỗi ban của Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ không có quá hai phó trưởng ban hoạt động chuyên trách.
Trưởng ban của Hội đồng Nhân dân thành phố có thể là đại biểu Hội đồng Nhân dân hoạt động chuyên trách.
Trên cơ sở nghị quyết của Quốc hội.
Thì ở tại thành phố Đà Nẵng là chỉ tổ chức một cấp chính quyền.
Cấp chính quyền của thành phố.
Gồm Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân. Thế còn đối với quận và phường.
Thì chỉ thực hiện là Ủy ban nhân dân quận và Ủy ban nhân dân phường.
Với tư cách là một cái cơ quan hành chính nhà nước.
Để đảm bảo là có những cái đổi mới trong cái tổ chức và hoạt động của chính quyền địa phương.
Phù hợp với các đặc điểm của đô thị tại thành phố Đà Nẵng.
Theo đó, khi thí điểm mô hình.
Chính quyền đô thị, mô hình tổ chức bộ máy của các cơ quan Đảng.
Mặt trận và các đoàn thể chính trị xã hội từ thành phố Đà Nẵng.
Đến phường xã không thay đổi so với hiện nay.